Ủy ban nhân dân thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương vừa có quyết định điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Cụ thể, kể từ 0 giờ ngày hôm nay mùng 4 tháng 1, các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống được phép hoạt động khi đảm bảo các yêu cầu phòng chống dịch.
Không phục vụ quá 50% công suất và không quá 20 người trong một phòng, phải đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày, thực hiện nghiêm việc khai báo y tế hoặc quét mã QR.
Chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống có trách nhiệm tổ chức xét nghiệm nhanh hoặc kiểm tra kết quả xét nghiệm PCR của khách hàng có thời hạn trong 72 giờ đồng hồ, kết quả âm tính mới được vào ăn uống.